Tháng 4, một đám cháy lớn đã bùng lên và lan rộng tại khu vực dãy nhà kênh Tàu Hủ, khiến nhiều người dân bàng hoàng. Nhiều tài sản của những người sinh sống ở đây.
Chìm trong biển lửa. Cụ thể, vào khoảng 19 giờ 30 phút tối ngày 1 tháng 4, đám cháy phát ra tại căn nhà gỗ nằm ven kênh Tàu Hủ, phường 2, quận 8, khu vực giữa cầu Chữ Y và Nguyễn Văn Cừ. Ngay khi phát hiện đám cháy, người dân đã hô hoán và cùng nhau dùng bình chữa cháy dập lửa, song bất thành. Hỏa hoạn tiếp tục lan sang 4 đến 5 căn nhà gỗ kế bên, khiến người dân hoảng loạn tháo chạy. Các căn nhà có
Diện tích từ 50 đến 150 m2, chứa nhiều đồ nội thất, bàn ghế, quần áo, thế nên rất dễ bén lửa. Ngọn lửa sau đó bùng lên dữ dội, cột khói bốc cao nghi ngút, bao trùm cả khu dân cư. Là một trong số những người sống cạnh hiện trường, bà P cho hay, lúc phát hiện lửa, nhiều người sống tại các căn nhà đã vội chạy ra ngoài. Cả khu phố náo loạn tìm cách chữa cháy từ lúc khởi phát, thế nhưng ngọn
Lửa đã bùng lên quá nhanh. Thời điểm đó, hàng chục cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8 đã có mặt để nỗ lực dập lửa. Nhiều ghe, cano dưới kênh cũng được huy động, xịt nước hạn chế đám cháy lan rộng. Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh chi viện lực lượng xuống hiện trường hỗ trợ. Đến gần 21 giờ, hỏa hoạn được khống chế, lực lượng chức năng sau đó xịt nước làm nguội để dập tắt hoàn toàn đám cháy. Theo bà Vũ Yến Oanh, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân quận 8 cho biết, vụ cháy không gây thương vong. Theo báo cáo của Công an quận 8, tổng diện tích cháy gần 500 m.
Trong đó có bãi chứa vật liệu gỗ và hai căn nhà. Nguyên nhân hiện đang được điều tra. Điểm phát ra đám cháy là bãi chứa vật liệu gỗ cũ tại số 124/4 Phạm Thế Hiển, phường 2, quận 8.
Qua ghi nhận, đến 21 h 30 tối cùng ngày, bên trong con hẻm xảy ra vụ cháy nhiều cán bộ, chiến sĩ cùng xe cứu hỏa, xe cứu thương vẫn đang túc trực.
Lực lượng y tế chuẩn bị sẵn cáng đẩy phòng trường hợp di chuyển người bị thương.
Khu vực trong tình trạng cúp điện, người dân bên trong được lực lượng chức năng sơ tán ra bên ngoài.
Trả lời báo Dân Trí, chị Đoàn Thị Lý khoảng 40 tuổi cho hay, chị vẫn đang chờ lực lượng chức năng hoàn tất công tác chữa cháy để vào nhà kiểm tra.
Nhớ lại thời điểm xảy ra vụ cháy, chị vẫn chưa hết hoảng sợ.
Khi ấy, khoảng 19 h 30 phút, chị nghe hai thanh niên hô cháy nên chạy ra.
Lúc đó, nhiều người dân dùng bình chữa cháy mini, vòi xịt nước, thế nhưng gió to đã khiến ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, nên công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Người dân được lực lượng chức năng sơ tán ngay sau đó.
Được biết, đám cháy lớn tại hẻm 124 Phạm Thế Hiển cũng nhấn chìm nhiều tài sản của người dân trong biển lửa.
Họ chỉ biết lặng lẽ nhìn mọi thứ trong căn nhà của mình hóa thành tro.
Thế nhưng thật may mắn vì người thân trong gia đình vẫn bình an.
Mang tâm trạng dối bời, anh Phan Văn Khỏe, 26 tuổi cho biết.
Anh là một trong những người đầu tiên phát hiện ra đám cháy, xuất phát tại kho chứa gỗ sát nhà.
Anh kể lúc đó, anh đang ở trước nhà nói chuyện cùng hàng xóm thì phát hiện lửa bùng lên.
Ngay lập tức, anh hô hoán, gọi chủ kho mở cửa ra, sau đó lửa bùng lên dữ dội không tưởng tượng được.
Lúc đó, anh chạy về nhà ẵm con trai 6 tuổi chạy đi, mẹ anh chạy theo sau.
Lửa lan nhanh quá, anh không kịp thu gom đồ đạc gì.
Nhà anh cũng làm kho gỗ, bây giờ nhà cháy rụi hết rồi.
Giấy tờ cũng thành tro, mất trắng chẳng còn lại gì.
Cũng như anh Hiển, một người đàn ông khác cũng kinh doanh kho chứa gỗ.
Ông cay đắng cho biết, nhà ông chỉ cách căn nhà cháy đầu tiên hai căn.
Sau đám cháy, tài sản đã bị thiêu sạch, mọi thứ đổ xuống kênh hết rồi, không còn lại gì cả.
Ông chua xót nhắc lại.
Ông cho biết, thời điểm lửa bùng lên dữ dội, mọi người hô hoán, có cha mẹ ông ở nhà.
Sau khi kịp thu gom một chút giấy tờ tùy thân, ông cùng người nhà chạy ra xa đám cháy.
Sau vụ việc, cha mẹ ông được đưa đi cấp cứu vì hồi hộp, tăng huyết áp.
Sau vụ cháy, nhiều người dân cũng phải tìm chỗ để ngủ nhờ.
Gia đình chị M là một trong số đó.
Chị kể lại, khi đón con đi học về, vừa đến đầu ngõ, chị đã thấy khung cảnh lộn xộn trước mắt.
Người nào người nấy bận rộn tìm cách dập lửa.
Chị và chồng vội vàng tìm cách về nhà thật nhanh, tìm những đứa con khác và ông bà đã lớn tuổi.
May mắn, người thân chị đã thoát khỏi đám cháy kịp lúc.
Vậy là cả gia đình già trẻ lớn bé phải đi ngủ bụi, chờ khắc phục hậu quả sau đám cháy mới dám về nhà.
Chị Ngọc Bích, 50 tuổi, chia sẻ, chị thấy nhà rụng từng miếng ngói, cửa sổ nứt rơi thành từng mảng.
Người dân cũng hỗ trợ bằng cách di rời tài sản, đồ đạc của bà con trong vụ cháy.
Đêm ngày 1 tháng 4 có lẽ là một đêm không ngủ với xóm nhỏ này.
Theo thống kê sơ bộ, hỏa hoạn đã khiến 470 m2 tại xưởng gỗ đồ cũ và hai căn nhà bị thiêu rụi.
Cụ thể, hỏa hoạn thiêu rụi hoàn toàn 50 m2 nhà số 206/1/18A, khoảng 100 trên 150 m2 ở nhà số 206/1/18 và khoảng 320 m2 bãi vật liệu gỗ cũ.
Chất cháy chủ yếu là vật liệu gỗ và đồ dùng trong gia đình.
Cảnh sát đã bảo vệ được dãy nhà phía trước khoảng 1.120 m2, dãy nhà liền kề phía bên phải của nhà cháy hoàn toàn.
Theo cơ quan chức năng, vụ cháy không có người bị nạn.
Ảnh hưởng vụ hỏa hoạn khiến nhiều khu vực tại phường 1, 23 quận 8 cúp điện.
Khi xảy ra vụ cháy, chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời, đưa hàng chục người gần hiện trường vụ cháy ra khỏi nơi nguy hiểm.
Ngoài việc chữa cháy trên bộ, cảnh sát cũng huy động ba cano hút nước từ dưới kênh Tàu Hủ phun thẳng vào hiện trường.
Rạng sáng ngày 2 tháng 4, lực lượng chức năng quận 8, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy khiến nhiều căn nhà bị thiêu rụi ven kênh Tàu Hủ.
Trong con hẻm đường Phạm Thế Hiển, phường 2, vụ hỏa hoạn diễn ra hơn một giờ đồng hồ.
Đa số những người có nhà bị cháy đều thiệt hại lớn về tài sản vì họ không kịp đưa ra ngoài.
Được biết, khu vực này có rất nhiều nhà, kho tạm để sửa chữa và bày bán đồ gỗ cũ.
Các hộ dân xung quanh đường Phạm Thế Hiển cũng đã từng có ý kiến với chính quyền về nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ.
Thế nhưng chưa được xử lý, đảm bảo an toàn.
Kênh Tàu Hủ, thành phố Hồ Chí Minh dài khoảng 6 km, là ranh giới giữa quận 5, 6 ở phía Bắc và quận 8 ở phía Nam.
Dọc tuyến kênh có hàng chục nghìn căn nhà cấp 4 lụp sụp tạm bợ, phen kênh trên kênh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch di rời những căn nhà này để chỉnh trang đô thị.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Chỉ trong tháng đầu năm 2024, toàn quốc đã xảy ra 376 vụ cháy.
Làm thiệt mạng 5 người, bị thương 1 người, thiệt hại về tài sản ước tính sơ bộ thành tiền là khoảng 73,89 tỷ đồng và 214,7 ha rừng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các địa phương đã xuất tổng cộng 1.140 lượt phương tiện.
Và 7.176 lượt cán bộ chiến sĩ tổ chức chữa cháy, 251 trên 376 vụ cháy.
Trong đó, hướng dẫn thoát nạn cho hàng trăm người bị nạn ra nơi an toàn, trực tiếp cứu được 62 người trong các vụ cháy.
Tổ chức di chuyển tài sản và cứu được tài sản trị giá khoảng 4,3 tỷ đồng trong các vụ việc.
Lực lượng tại chỗ và nhân dân đã dập tắt được 125 trên 376 vụ cháy nổ.
Đối với công tác cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã trực tiếp cứu nạn cứu hộ 82 vụ.
Cứu được 42 người, tìm được 55 nạn nhân bản giao cho cơ quan chức năng xử lý.
Trong số 225 trên 376 vụ, chiếm 59,8%, đã được điều tra làm rõ.
Nguyên nhân, có tới 148 vụ, chiếm 65,8% do sự cố hệ thống, thiết bị điện.
Do sự cố do sơ suất bất cẩn sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt là 58 vụ, chiếm 25,8%.
Một vụ do vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy và do nguyên nhân khác là 18 vụ.
Đặc điểm chung đáng chú ý của các vụ cháy này đều xảy ra vào đêm khuya và rạng sáng, khi các gia đình đang ngủ say.
Việc thiếu các phương tiện, thiết bị cảnh báo cháy sớm ngay từ ban đầu khi đám cháy mới phát sinh.
Là một trong những nguyên nhân các thành viên trong gia đình không phát hiện có cháy kịp thời.
Sau đó, khói khí độc theo trục thang bộ tòa nhà, kèm theo ngọn lửa bùng phát và lan truyền nhanh lên các tầng nhà trong thời gian rất ngắn.
Khi con người phát hiện ra cháy đã muộn, gây tâm lý hoảng loạn, không còn khả năng kiểm soát tình hình cũng như thoát nạn dẫn đến hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an nhận định một trong những nguyên nhân dẫn đến thiệt hại về người và của trong các vụ cháy là yếu tố liên quan đến đặc điểm kiến trúc của các hộ gia đình.
Hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh đều là dạng nhà ống, mặt tiền nhỏ hẹp, thang bộ bên trong nhà để hở, không có biện pháp ngăn cháy, ngăn khói lan truyền giữa khu vực sản xuất kinh doanh, khu vực để hàng hóa với không gian sinh hoạt của gia đình.
Liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy, vừa qua, Bộ Công an đang lấy ý kiến đối với dự thảo luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, dự kiến sẽ có hiệu lực từ năm 2025.
Theo đó, dự thảo luật gồm 8 chương, 58 điều, bổ sung và quy định bao quát hơn các nội dung liên quan đến quản lý về phòng cháy chữa cháy đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Đồng thời, bổ sung thêm các quy định về phạm vi điều chỉnh đối với hoạt động cứu nạn cứu hộ nhằm cụ thể hóa và thi hành quy định của Hiến pháp năm 2013 về bảo đảm quyền con người, quyền công dân.
Đáng chú ý, dự thảo còn đề xuất bổ sung nhiều hành vi bị cấm trong phòng cháy chữa cháy như.
Cấm xúc phạm, đe dọa lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thực hiện nhiệm vụ, lợi dụng, lạm dụng nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để thực hiện hành vi nhũng nhiễu, chế tạo, hoán cải phương tiện giao thông thuộc diện phải thẩm định thiết kế về phòng cháy chữa cháy khi chưa có văn bản thẩm định.
Đưa phương tiện giao thông thuộc diện phải thẩm định thiết kế vào sử dụng, hoạt động khi chưa có văn bản chấp thuận kết quả nghiệm thu.
Điều 19 của dự thảo luật bổ sung thêm một số nội dung về phòng cháy trong sử dụng, cung ứng điện, đảm bảo chất lượng đối với thiết bị điện.
Cụ thể, đơn vị điện lực có trách nhiệm thực hiện và duy trì các biện pháp bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với hệ thống điện truyền tải, kiểm tra, đánh giá, khuyến nghị kịp thời việc lắp đặt, sử dụng bảo đảm an toàn đối với hệ thống, thiết bị điện theo tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật trước khi ký hợp đồng bán điện và trong quá trình sử dụng điện, tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn về an toàn phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện.
Mặt khác, cơ quan tổ chức sản xuất, kinh doanh thiết bị điện phải chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm theo quy định của pháp luật.